Theo kế hoạch của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, tiếp tục thực hiện chương trình bình ổn thị trường.
Theo hướng xã hội hóa, mở rộng điểm bán lẻ các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu.
Trong dịp Tết Canh Tý hai nghìn.
Năm nay, thành phố tiếp tục thực hiện chương trình bình ổn thị trường theo hướng xã hội hóa.
Không sử dụng vốn ngân sách và tập trung đẩy mạnh liên kết bình ổn thị trường.
Mở rộng điểm bán hàng hóa tiêu dùng thiết yếu như bánh, mứt, kẹo, nước giải khát, lương thực, thực phẩm.
Các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn thị trường chiếm từ 30 đến 40% thị phần.
Chợ đầu mối chiếm từ 60 đến 70% thị phần và phần còn lại do các doanh nghiệp khác cung cấp.
Để kích thích người dân mua sắm tiêu dùng, một số doanh nghiệp trên địa bàn tp hcm.
Sẽ đẩy mạnh hoạt động bán hàng lưu động đến từng địa phương.
Các ngân hàng đăng ký hỗ trợ vốn vay cho các doanh nghiệp thực hiện chương trình bình ổn giá.
Với tổng số tiền hơn 19.600 tỷ đồng.